các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thương như vậy, liệu đây có phải là một vụ án giết người hay chỉ là một vụ tai nạn?
Công an tỉnh Đồng Nai đã làm rõ vấn đề này như thế nào?
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng theo dõi chương trình Hành trình phá án.
Bí ẩn xác chết ven rừng tràm của chúng tôi ngay sau đây.
Khoảng 13 giờ ngày 20 tháng 2 năm 2013.
Sau khi nhận được tin báo có đám cháy.
Ở ven rừng tràm, tại khu vực xưởng gỗ.
Chủ xưởng gỗ đã cùng với mọi người dập tắt đám cháy.
Sau khi đám cháy đã được khống chế.
Xem xét xung quanh, mọi người phát hiện có một chiếc xe máy hiệu Airblade.
Biển kiểm soát 60Z4 5355 màu đen.
Không rõ chủ nhân là ai để cách đám cháy 200 mét.
Ngay sau đó, chủ xưởng gỗ là anh Nguyễn Quốc Hùng.
Đã giao lại chiếc xe cho công an xã Hố Nai 3 để xử lý.
Không hiểu vì sao chiếc xe lại nằm ở khu vực này.
Nghi ngờ về nguồn gốc bất minh của chiếc xe máy.
Có thể chiếc xe là của những thanh niên đến khu vực vắng vẻ sử dụng ma túy.
Vừa bị sốc thuốc đang nằm ở một chỗ nào đó trong rừng tràm mà không ai phát hiện ra.
Vì ngày mai là ngày mùng 1 Tết.
Mọi người muốn dành chút thời gian ở nhà chúc Tết người thân.
Do vậy, chiều muộn ngày 30 Tết, công an xã Hố Nai Ba vẫn tranh thủ đi xem xét ngoài xưởng gỗ để tìm chủ nhân chiếc xe.
Đi gần cả buổi chiều, họ vẫn không tìm được chủ nhân của chiếc xe.
Họ gần như không phát hiện ra dấu vết nào khả nghi.
Chiếc xe sẽ tạm thời được giữ lại ở Ủy ban Nhân dân xã.
Chờ truy tìm chủ nhân qua hồ sơ giấy tờ đăng ký biển số.
Tuy nhiên, đến ngày hôm sau, tức là ngày mùng 1 Tết.
Anh Hùng, chủ xưởng gỗ Hùng Dũng Tiến nhận được tin của nhân viên trong xưởng.
thông báo đám chủ sử dụng xã hồ nai ba
Cháy đang bùng phát trở lại.
Trong lúc mọi người dập tắt đám cháy thì người bảo vệ đã hốt hoảng.
Khi phát hiện có một xác người trong tình trạng cháy đen.
Bị đè lên bởi hai bao mùn cưa cũng đang cháy dở.
Mặc dù hôm đấy là mùng 1 Tết, khi nhận được yêu cầu hỗ trợ điều tra.
Phòng Cảnh sát điều tra trật tự xã hội phối hợp với Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Ngay lập tức đã điều động cán bộ.
Chiến sĩ khẩn trương đến hiện trường làm nhiệm vụ.
Kết quả khám nghiệm ban đầu cho thấy nạn nhân là nữ giới, khoảng 25 đến 35 tuổi.
Toàn bộ phần mô mềm đều đã bị lửa làm cháy xém.
Vì vậy, cơ quan điều tra không phát hiện được dấu vết tác động bên ngoài.
Có một điểm vô cùng quan trọng, đó là toàn bộ bề mặt lưng của nạn nhân ở vị trí tiếp đất đều cháy xém.
Tuy nhiên, phần cỏ tiếp giáp với lưng nạn nhân lại không hề bị cháy.
Điều này chứng tỏ đây không phải là vị trí ban đầu nơi nạn nhân bị chết cháy.
Mà sau khi nạn nhân bị chết cháy mới bị di chuyển đến đây.
Vì một lý do nào đó mà lửa cháy đến khu vực này.
Song phần cỏ ở dưới xác nạn nhân vẫn còn xanh nguyên.
Tại hiện trường, công an thu giữ thêm một số mảnh quần và áo của nạn nhân vẫn chưa cháy hết.
Sau khi tiến hành khám nghiệm hiện trường thì nhận định ban đầu của chúng tôi là.
Đây là một xác chết của một nạn nhân nữ.
Xong rồi cứ gọi suốt luôn. Cũng không được luôn. Nghi ngờ xác chết là của Phạm Thị Phương Nhung, công an xã đã đến gia đình để xác minh về chiếc xe mà chị Nhung đã đi vào hôm 30 Tết thì được biết hôm đi khỏi nhà, chị Nhung đi chiếc xe máy Airblade.
Biển kiểm soát 60Z4 5355 và đó cũng chính là chiếc xe máy được.

Sau đó, Hoài và Khanh còn gây ra một đám cháy lớn rồi gọi điện báo anh Hùng, chủ xưởng gỗ.
Nhận tin báo, anh Hùng cùng với một số người, trong đó có Hoài Khanh, dập lửa nhưng không phát hiện điều gì bất thường.
Khi xảy ra đám cháy, phát hiện xe máy Airblade biển kiểm soát 60Z 45355 dựng gần đám cháy, nhưng Hoài và Khanh vẫn nói với anh Hùng rằng.
Chắc là xe của bọn nghiện. Sau đó anh Hùng cùng với một số người đem chiếc xe giao cho công an thị xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom xử lý.
Do lo sợ về việc mình đã làm, sáng ngày mùng 1 Tết, Hoài di chuyển xác của chị Nhung đã bị cháy đen lùi vào phía sâu bên trong rừng.
Rồi lại đốt lửa và lấy cớ báo cho anh Hùng biết để tổ chức dập lửa.